Thời gian qua, du lịch Hội An đã có những bước phát triển mạnh mẽ, nhất là về số lượng khách quốc tế.
Đây là tín hiệu đáng mừng, là cơ sở cho sự kỳ vọng để du lịch Hội An phát triển bền vững trong tương lai.
Tuy nhiên, chính điều đó cũng đặt ra nhiều vấn đề và thách thức vì sự tăng trưởng đột biến đòi hỏi.
Thành phố Hội An phải có định hướng, giải pháp mang tính chiến lược để kịp thời tháo gỡ.
Thành phố Hội An luôn là điểm đến yêu thích của khách du lịch trong nước và quốc tế.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An năm 2017, tổng lượt khách đến Hội An đạt trên 3,3 triệu lượt khách.
Doanh thu du lịch năm 2017 trên 3.576 tỷ đồng.
Trong 10 tháng đầu năm 2018, đã có trên 4,5 triệu lượt khách đến Hội An, tăng gần 77% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế 3,4 triệu lượt, khách nội địa trên 1,15 triệu lượt.
Với tỷ lệ khách du lịch ngày càng tăng cao đã kéo theo rất nhiều hệ lụy.
Đe dọa đến chất lượng phát triển và mục tiêu phát triển bền vững của thành phố.
Này. Gây nên cái áp lực về vấn đề cảnh quan, môi trường và cũng ảnh hưởng phần nào đến cái việc xuống cấp của di sản.
Do đó mà chúng tôi cũng đang có những cái giải pháp để mà tìm kiếm để khắc phục những cái vấn đề trên.
Ngoài ra thì cái tình trạng xuống cấp về mặt cơ sở hạ tầng, còn thiếu những cái cơ sở vật chất để phục vụ du lịch.
Như các cái điểm đón tiếp du khách tham quan, rồi các cái khu nhà vệ sinh công cộng đạt chuẩn.
Rồi các cái cơ sở hạ tầng khác.
Tuy nhiên, ngành du lịch Hội An vẫn đang đứng trước nhiều thách thức mới.
Và cả những tồn tại lâu dài cần được khắc phục để phát triển bền vững.
Quá trình đô thị hóa và hội nhập đặt ra nhiều áp lực cho Hội An.
Dân số tăng nhanh dẫn đến nguy cơ quá tải trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là giao thông, hạ tầng, ô nhiễm môi trường.
Làm ảnh hưởng nặng nề đến sự phát triển du lịch của thành phố.
Hiện nay chúng ta thấy rằng khách đã đông.
Nhưng tình trạng buôn bán, lấn chiếm vỉa hè và thậm chí treo ra các cạch cửa.
Thậm chí những mannequin là để ra ngoài vỉa hè, lấn không gian.
Thì như vậy chính cái điều đó nó tạo ra phố cổ còn thêm chật chội.
Thì như vậy bây giờ có một thách thức mới.
Có nghĩa là làm sao để Hội An phát triển nhưng vẫn bảo tồn được.
Cách đây mấy chục năm, làm sao để Hội An bảo tồn được nhưng phải phát triển.
Đứng trước những nguy cơ và thách thức đó.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã tổ chức tọa đàm.
Du lịch Hội An hội nhập và phát triển bền vững.
Thu hút khá đông các doanh nghiệp lữ.
trong khu vực hội an
Và ngoài tỉnh cùng các đối tác du lịch của Hội An tham dự.
Nhiều giải pháp được đưa ra như thành phố Hội An cần tiếp tục ban hành những cơ chế mới.
Nhằm hỗ trợ cho du lịch phát triển.
Xúc tiến nhanh việc bán vé tham quan điện tử.
Làm tốt công tác trùng tu và giữ gìn các giá trị di sản.
Bên cạnh đó, rất cần phải lập lại sự an bình, thân thiện, ấm áp chân tình của người phố hội.
Không thể để sự sô bồ xâm lấn cũng như xây dựng thương hiệu du lịch Hội An mạnh mẽ hơn.
Không để rơi vào điểm du lịch giá rẻ, tệ hơn nữa còn là du lịch tour không đồng.